các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một đoạn clip và hình ảnh được chia sẻ trên các trang mạng xã hội về việc một nhóm khoảng 4 người phụ nữ chỉ mặc áo ngực đứng cãi nhau với một nhóm công nhân đang thi công trên công trường.
Xung quanh có đông người dân và nhiều công nhân mặc áo bảo hộ làm việc.
Nhóm người phụ nữ này sau đó bị một nhóm công nhân đến kéo lê trên cát ra khỏi khu vực thi công.
Sau khi được chia sẻ trên mạng, đoạn clip này đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều và thu hút sự quan tâm của dư luận.
Theo tìm hiểu, sự việc trên vừa mới xảy ra tại một công trường trên địa bàn xã Hoàng Trường, huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tối 18 tháng 2, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Hoàng Trường, huyện Hoàng Hóa, Thanh Hóa xác nhận về sự việc trong đoạn clip trên xảy ra tại một công trường trên địa bàn xã này.
Hiện công an xã đang phối hợp với công an huyện xác minh làm rõ vụ việc.
Theo vị lãnh đạo xã này chia sẻ, công trường đang thi công này là của một dự án khu du lịch sinh thái.
Nhóm người phụ nữ trong đoạn clip trên là cùng của một gia đình.
Sống ngay cạnh công trình. Do có khúc mắc trong việc đền bù thu hồi đất và tài sản nên gia đình này đã nhiều lần đến công trường để phản đối việc công nhân thi công.
Sáng 18 tháng 2, nhóm người trong gia đình này tiếp tục đến công trường cãi nhau với nhóm công nhân.
Khoảng 4 người phụ nữ là chị em dâu, tuổi đời khoảng hơn 30 tuổi đã cởi áo dài và chỉ mặc mỗi áo ngực đứng cãi nhau với nhóm công nhân đang thi công.
Nhóm công nhân này sau đó đã kéo 4 phụ nữ ra khỏi công trường.
Nhận được tin báo, công an xã Hoàng Trường.
Công an huyện Hoàng Hóa đã có mặt tại hiện trường thì sự việc mới được chấm dứt.
Chủ tịch xã Hoàng Trường lên tiếng về vụ việc.
Cụ thể hơn, ông Lê Thanh Cảnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hoàng Trường cho biết, sự việc xảy ra tại địa bàn xã.
Clip ghi lại việc một hộ dân ra ngăn cản doanh nghiệp thi công xảy ra va chạm.
Một số phụ nữ chỉ mặc áo ngực bị kéo lê và đánh đập tại công trường.
Trước đó, một doanh nghiệp được Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa bàn giao đất để thực hiện dự án.
Tại xã Hoàng Trường. Trong số diện tích này có đất gia đình ông Trần Văn Lanh, trú tại thôn Giang Sơn, được xã giao trồng cây.
Gia đình ông Lanh đã được nhận tiền đền bù về cây cối, còn về đất thì không có cơ sở đền bù.
Tuy nhiên, không chấp nhận phương án đền bù trên, gia đình ông Lanh đã có đơn khởi kiện ra tòa và đã có lịch xét xử.
Khi công ty triển khai thi công thì ngày 18 tháng 2, gia đình ông Lanh ra ngăn cản.
Sự việc này đã xảy ra nhiều lần.
Thời điểm xảy ra va chạm.
Một số phụ nữ tự cởi áo ngoài, chỉ mặc áo ngực nên bị lực lượng bảo vệ kéo lê ra khỏi khu vực thi công.
Một số người mặc đồng phục bảo vệ còn dùng gậy cao su để đánh những phụ nữ này.
Cũng theo lời ông Cảnh, thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có người của doanh nghiệp, không có lực lượng công an và cán bộ địa phương.
Ông Lê Thanh Cảnh, Chủ tịch UBND xã Hoàng Trường cho rằng.
Không có cơ sở xác định những người đàn ông kéo lê, đánh đập phụ nữ tại công trường là dân xã hội đen như thông tin trên mạng xã hội, mà là công nhân của công ty.
Khi xảy ra thì anh em công an xã có báo cho tôi và tôi cử anh em có mặt ngay.
Việc này xảy ra nhiều lần rồi và không phải lúc nào công an địa phương cũng có mặt, và lúc đó có nhiều đàn bà trẻ con.
Về quy định pháp luật, trước hết gia đình phải chấp hành quyết định giao đất.
Khi tòa xử đất của ai thì người có quyền lợi.
Cơ quan công an vào cuộc và đang tiến hành điều.
Tra rồi, quan điểm của chính quyền là bảo vệ pháp luật.
Ai đúng thì bảo vệ cho người đó.
Vụ nhóm phụ nữ mặc áo ngực bị kéo lê, lãnh đạo huyện nói gì?
Cũng trong vụ việc này, mới đây chiều ngày 19 tháng 2.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Sau khi nhận được báo cáo của Ủy ban nhân dân xã Hoàng Trường.
Nơi xuất hiện clip một nhóm phụ nữ mặc áo ngực xảy ra xô xát.
Bị kéo lê tại công trường với hàng chục thanh niên mặc áo đồng phục, giống áo của công ty.
Huyện Hoàng Hóa đã chỉ đạo các bộ phận chuyên môn làm việc với nhà đầu tư.
Theo vị lãnh đạo huyện này, hiện đã yêu cầu nhà đầu tư dừng thi công.
Để giải quyết các sự việc có liên quan tới vụ việc xô xát trên.
Công an huyện Hoàng Hóa đang xác minh làm rõ.
Trong trường hợp nếu người dân sai mà cố tình cản trở doanh nghiệp.
Thì sẽ đề nghị công an khởi tố vụ án.
Theo đó, vụ việc xảy ra vào sáng 18 tháng 2.
Khiến cho 5 người bị thương phải nhập viện sơ cứu với các vết thâm tím bầm dập ở chân tay.
Trước đó ngày 17 tháng 2, tại đây cũng xảy ra xô xát giữa người trong gia đình ông Lanh.
với một số người đang làm việc tại công trường, khiến một công nhân bị thương.
Đáng nói, những người phụ nữ này không mặc áo dài, chỉ mặc mỗi áo ngực.
Sau một hồi giằng co, một người phụ nữ đã bị nhiều thanh niên kéo lê.
Trên một đoạn dài trên nền cát ra khỏi công trình.
Thông tin trên đã gây sự chú ý của dư luận với hàng trăm lượt bình luận, chia sẻ.
Công an vào cuộc vụ xô xát tại dự án du lịch khiến 5 người nhập viện.
Tiếp đó, liên quan đến vụ xô xát giữa công nhân và người dân.
Tại dự án Flamingo Linh Trường, Thanh Hóa đã khiến 5 người bị thương và nhập viện.
Công an huyện Hoàng Hóa hiện đã nắm bắt được sự việc và đang vào cuộc điều tra làm rõ.
Ngày 20 tháng 2, tin từ Ủy ban nhân dân xã Hoàng Trường, huyện Hoằng Hóa, Thanh Hóa cho biết.
Công an huyện Hoàng Hóa đã vào cuộc để điều tra, xác minh vụ xô xát.
Xảy ra giữa người dân với công nhân tại công trường xây dựng.
Của một dự án du lịch ở xã Hoàng Trường.
Trong đó, mâu thuẫn chính của gia đình ông Trần Văn Lanh, 65 tuổi, xã Hoàng Trường.
Hình ảnh từ nhiều clip người dân quay và cung cấp cho thấy cảnh tượng xô xát rất hỗn loạn.
Nhiều người phụ nữ chỉ mặc áo lót bị hàng chục công nhân tay cầm dùi cui.
Mặc quần áo bảo hộ xô đẩy, kéo lê và đánh đập.
Vụ việc xảy ra trong khuôn viên dự án.
Hậu quả đã có 5 người phải nhập viện sơ cứu với các vết thâm tím bầm dập ở chân tay.
Ngày 20 tháng 2, tin từ Bệnh viện Đa khoa Hải Tiến cho biết.
Ngày 18 tháng 2, có 5 người dân nhập viện sau vụ xô xát để sơ cứu các vết thương.
Ubnd xã Hoàng Trường, Ubnd huyện Hoàng Hóa đã nhiều lần có văn bản giải quyết đơn khiếu nại.
Nhưng ông Lanh không đồng ý, đồng thời tiếp tục có đơn gửi các cơ quan chức năng.
Như vậy, với màn lên tiếng của lãnh đạo xã, Ủy ban nhân dân huyện Hoằng Hóa.
cũng như quyết tâm phá án của công an huyện đang vào cuộc điều tra.
Xác minh làm rõ vụ xô xát giữa người dân xã Hoàng Trường.
Với công nhân thi công dự án. Hy vọng sự việc sẽ được làm sáng tỏ.
Tuy nhiên bằng cách này hay cách khác, hành vi lột đồ khiêu khích, động chân động tay.
Sử dụng đến nắm đấm và vũ lực trong tranh chấp đã vi phạm và trái ngược lại với thuần phong mỹ tục.
Cũng như pháp luật Việt Nam.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ vì sao những người phụ nữ này lại không mặc áo ngoài.
Việc họ tự cởi áo ngoài ra là có chủ đích hay có người khác đã lột áo ra.
Đồng thời sẽ làm rõ nhóm 5 thanh niên kia có hành vi xâm phạm.
Đến thân thể, sức khỏe của những người phụ nữ này hay không.
Trong trường hợp có căn cứ cho thấy có hành vi làm nhục người khác.
Cố ý gây thương tích thì có thể xử lý hình sự đối với người vi phạm.
Còn trường hợp những người phụ nữ chủ động cởi áo ra để xông vào nhóm công nhân xô xát.
Thì không có hành vi lạm dụng. Khi đó cơ quan điều tra sẽ làm rõ.
Những thương tích có thể dẫn đến mức độ nghiêm trọng hay không.
Thương tích có phải do những công nhân gây ra hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo nhiều luật sư, công trường cũng là nơi công cộng.
Tuy nhiên, sự việc xảy ra nơi đây chỉ có hai bên nên rất khó có thể xác định.
Hành vi gây rối trật tự công cộng đến mức có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cơ quan chức năng sẽ hướng đến việc hòa giải, thỏa thuận giữa các bên.
Trong trường hợp không hòa giải, thỏa thuận được thì sẽ xem xét có hành vi làm nhục người khác.
Và cố ý gây thương tích hay không.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã có dành thời gian theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại